Thưa quý vị, trước diễn biến lây lan phức tạp của dịch Covid-19.
Có khả năng lây chéo từ bệnh viện ra cộng đồng và ngược lại.
Hôm nay ngày 12 tháng 6, Sở Y tế tp hcm vừa yêu cầu sau giờ làm việc.
Nhân viên y tế chỉ nghỉ ngơi và làm việc tại nhà, hạn chế tiếp xúc với người xung quanh.
Sở Y tế đã có văn bản hỏa tốc gửi các bệnh viện công lập và ngoài công lập trên địa bàn.
Yêu cầu nhân viên y tế tuân thủ quy định phòng chống dịch bệnh covid mười chín trong và sau giờ làm việc.
Sở Y tế thành phố yêu cầu viên chức người lao động trong bệnh viện.
Phải nâng cao trách nhiệm và tinh thần phòng chống dịch bệnh.
Tuyệt đối tuân thủ các biện pháp 5K, luôn đeo khẩu trang trong suốt thời gian làm việc tại bệnh viện.
Sau giờ làm việc ở bệnh viện, nhân viên y tế chỉ nghỉ ngơi và làm việc tại nhà.
Hạn chế tiếp xúc với những người xung quanh, không tụ tập bạn bè hoặc người thân.
Không ở cùng gia đình sinh hoạt ăn uống, không đi đến những nơi đông người nếu không thật sự cần thiết.
Sở Y tế yêu cầu giám đốc các bệnh viện triển khai ngay đến toàn thể viên chức người lao động.
Tại đơn vị tuân thủ thực hiện.
Theo sở này, nguy cơ bị lây nhiễm từ người mắc bệnh COVID-19 đến khám bệnh tại các bệnh viện, nhân viên y tế.
Còn có nguy cơ bị lây nhiễm từ môi trường bên ngoài bệnh viện.
Sau đó lây cho các nhân viên khác trong bệnh viện nếu không tuân thủ nghiêm các quy định về phòng chống dịch bệnh.